Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 gói nhỏ heroin và 21 viên ma túy, tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ một lượng lớn ma túy gồm một bánh heroin, hơn 10 gói nhỏ heroin và ma túy.
Được đối tượng cất giấu tại nhiều nơi trong nhà cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Đây là điểm bán lẻ ma túy có quy mô lớn, hoạt động khép kín với thủ đoạn rất tinh vi phức tạp, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân. Vào ngày hôm
cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ một lượng lớn ma túy hơn mười gói nhỏ heroin hơn mười gói nhỏ heroin hoạt động khép kín với thủ đoạn rất tinh vi phức tạp gây bức xúc trong quần chúng nhân dân